Tại Đà Nẵng, chiều nay ngày 26 tháng 8, Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang tiếp tục cho ra viện 31 bệnh nhân khỏi bệnh COVID-19.
Đây là đợt ra viện có số lượng bệnh nhân khỏi bệnh nhiều nhất từ trước đến nay.
Trong số 31 người ra viện chiều nay có cháu bé mới 2 tháng tuổi và hai bệnh nhân khác quê ở huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi và huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Các bệnh nhân còn lại đều ở Đà Nẵng, tất cả đều rất vui mừng, mong chờ được trở về với gia đình và tiếp tục chấp hành cách ly y tế 14 ngày tại nhà theo quy định.